Theo thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết, toàn quốc hiện có hơn 1.000 phương tiện thủy hết niên hạn sử dụng.
Theo quy định hiện hành, niên hạn sử dụng phương tiện thủy được phân chia theo công dụng và vật liệu của vỏ tàu.
Đây là một thông tin đáng lưu ý dành cho các chủ phương tiện thủy.
Cả nước hiện có 1.043 phương tiện thủy hết hạn sử dụng, trong đó nhiều nhất tàu khách và tàu khách cao tốc với 750 chiếc.
Còn lại là tàu chở dầu, phà, tàu thủy lưu trú, nhà hàng nổi.
Các trường hợp trên đều bị thu hồi giấy chứng nhận đăng kiểm, xóa sổ đăng kiểm trên hệ thống đăng kiểm phương tiện thủy toàn quốc.
Và không được cấp giấy chứng nhận kiểm định để tiếp tục tham gia giao thông.
Theo quy định về xử phạt vi phạm hành chính lĩnh vực đường thủy, hành vi khai thác phương tiện thủy quá niên hạn sử dụng bị phạt từ 45 đến 75 triệu đồng.
Tùy theo loại tàu và bị tước bằng thuyền trưởng từ 2 đến 3 tháng.